Tại buổi họp báo do Bộ Công an tổ chức vào ngày 26 tháng 3, Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu, Bộ Công an cho biết, cơ quan này đã khởi tố 19 bị can trong vụ án khai thác cát trái phép ở An Giang.
Trong quá trình điều tra hành vi khai thác cát trái phép, đã làm rõ hành vi lợi dụng việc cấp phép để khai thác vượt quy định 3,2 triệu mét khối, không đưa vào mua bán theo giấy phép mà tuồn ra bán ngoài thị trường, thu lợi bất chính 253 tỷ đồng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành thông tin và cho biết, sau khi xử lý các vụ án lớn thì thời gian qua, tình trạng khai thác cát trái phép mang tính quy mô, khối lượng lớn có giảm, hiện chỉ còn những vụ việc quy mô nhỏ lẻ.

thiếu tướng nguyễn văn thành thông tin và cho biết sau khi xử lý các vụ án lớn thì thời gian qua tình trạng khai thác cát trái phép mang tính quy mô khối lượng lớn có giảm hiện chỉ còn những vụ việc quy mô khối lượng lớn có giảm hiện chỉ còn những vụ việc quy mô

Sát phòng chống tội phạm về môi trường đã trực tiếp khởi tố 8 vụ án về tội phạm vi phạm quy định về khai thác tài nguyên. Công an các cấp đã khởi tố 118 vụ, 159 đối tượng phạm tội trong lĩnh vực khoáng sản.
Mới đây nhất, ngày 10 tháng 3, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang 16 phương tiện thủy và 23 đối tượng đang có hoạt động khai thác cát trái phép.
Vận chuyển không rõ nguồn gốc vật liệu xây dựng thông thường là cát trên sông Tiền.
Đoạn chảy qua địa bàn thuộc các xã Đông Hòa Hiệp, Hòa Khánh, Hòa Hưng thuộc huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang và xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó, liên quan đến đường dây khai thác cát trái phép ở An Giang, cuối tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bị can với ông Nguyễn Thanh Bình.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, ông Nguyễn Thanh Bình đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn, can thiệp chỉ đạo giúp Công ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu, Tổng 68 được cấp phép thăm dò, khai thác, điều chỉnh trữ lượng, công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Hành vi này đã thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Liên quan vụ án này, cấp phó của ông Bình là ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch tỉnh An Giang, bị C03 khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về tội nhận hối lộ.
Cùng tội danh nhận hối lộ, ông Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang cũng bị khởi tố vào hồi giữa tháng 8.
Mới đây, ngày 26 tháng 3, Sở Nội vụ tỉnh An Giang đã có tờ trình đề xuất Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Việt Trí, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Theo Sở Nội vụ tỉnh An Giang, vào đầu tháng 2 vừa qua, ông Trí bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh xử lý kỷ luật về Đảng bằng hình thức cảnh cáo do có vi phạm liên quan đến thực hiện các dự án, gói thầu do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các doanh nghiệp thuộc hệ sinh thái AIC trúng thầu.
Ngoài ra, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường còn vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc can thiệp trái pháp luật để giúp công ty Trung Hậu, Tổng 68 trong quá trình xin cấp phép khai thác cát.
Đối với hành vi này, ông Trí đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương xử lý kỷ luật về Đảng bằng hình thức khai trừ.
Do đó, để đảm bảo đúng nguyên tắc xử lý kỷ luật theo quy định, Sở Nội vụ tỉnh An Giang đề xuất quyết định chung bằng hình thức kỷ luật cao nhất là xóa tư cách chức vụ.
Có thể thấy, tài nguyên khoáng sản là nguồn lực quan trọng để phát triển kinh tế xã hội, đóng góp đáng kể cho ngân sách nhà nước, góp phần đảm bảo an ninh quốc gia.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác khoáng sản không phép, trái phép còn diễn ra khá phổ biến, gây thất thu ngân sách, phá vỡ cân bằng sinh thái, gây ô nhiễm môi trường, đã và đang ảnh hưởng đến đời sống dân sinh.
Thực tế này đã được Kiểm toán Nhà nước chỉ rõ trong các cuộc kiểm toán chuyên đề về công tác quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản những năm vừa qua.
Thực trạng hoạt động quản lý, khai thác tài nguyên khoáng sản tại Việt Nam trong những năm qua cho thấy, các bộ, ngành trung ương và các cấp chính quyền địa phương còn thiếu sự đồng bộ.
Tồn tại nhiều hạn chế, thiếu sót trong việc quản lý, khai thác và sử dụng tài nguyên khoáng sản, dẫn đến việc quản lý, sử dụng tài nguyên còn lãng phí, thiếu hợp lý, làm cho nguồn tài nguyên khoáng sản đứng trước nguy cơ bị cạn kiệt.
Năm 2022, Kiểm toán Nhà nước đã tổ chức cuộc kiểm toán chuyên đề Công tác quản lý nhà nước về tài nguyên khoáng sản giai đoạn 2017 đến 2021 với phạm vi kiểm toán tại Bộ Tài nguyên và Môi trường, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tổng công ty Công nghiệp xi măng Việt Nam và 28 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Các phát hiện qua hoạt động kiểm toán đã chỉ rõ những bất cập, hạn chế, thiếu sót cần khắc phục trong công tác quản lý và khai thác nguyên khoáng sản, từ đó đưa ra các kiến nghị có giá trị thực tiễn cao.
Liên quan đến việc thực hiện đấu giá quyền thăm dò và khai thác khoáng sản, Kiểm toán nhà nước chỉ ra hàng loạt vấn đề nổi cộm.
Địa phương chậm triển khai thực hiện việc đấu giá quyền khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường, không công khai tên tổ chức.
Tên loại khoáng sản và vị trí khu vực đề nghị thăm dò khoáng sản trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia và báo đấu thầu.
Đưa vào kế hoạch đấu giá quyền khai thác khoáng sản không thuộc quy hoạch, không phù hợp với quy hoạch.
Tỉnh Hà Giang đã phê duyệt kế hoạch đấu giá quyền khai thác khoáng sản với 67 điểm mỏ chủ yếu là đá vôi, cát sỏi, là vật liệu xây dựng trong giai đoạn 2017 đến 2021.
Thế nhưng tỉnh lại chưa thực hiện đấu giá.
Trước những bất cập này, Kiểm toán Nhà nước kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo các đơn vị có liên quan kiểm tra xác định.
Làm rõ cơ sở tính tiền cấp quyền khai thác khoáng sản đối với một số quyết định để đảm bảo thu đúng, thu đủ tiền cấp quyền khai thác khoáng sản.
Đánh giá về công tác quy hoạch khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường và than bùn giai đoạn 2016 đến hai nghìn.
Kiểm toán nhà nước cho biết, tỉnh Bắc Kạn không ban hành quy hoạch thăm dò, khai thác, sử dụng khoáng sản theo quy định.
Các tỉnh Bắc Cạn, Hà Giang, Bình Định đã thực hiện điều chỉnh, bổ sung quy hoạch chưa phù hợp.
Theo đánh giá của Kiểm toán Nhà nước, việc thực hiện cấp phép thăm dò, khai thác của một số địa phương chưa đảm bảo quy định của luật khoáng sản.
Hồ sơ cấp phép chuyển nhượng chưa đảm bảo quy định, Sở Tài nguyên và Môi trường chưa yêu cầu các đơn vị được cấp phép khai thác khoáng sản bổ sung.
Chỉnh sửa, làm rõ các nội dung trong thiết kế cơ sở dự án khai thác khoáng sản theo yêu cầu tại các báo cáo thẩm định của Sở Xây dựng trước khi trình phê duyệt đối với 9 dự án khai thác khoáng sản.
Liên quan đến vấn đề bảo vệ môi trường, Kiểm toán Nhà nước nêu rõ, trong giai đoạn 2017 đến 2020, Tổng cục Môi trường mới thực hiện xác nhận 23 dự án hoàn thành công trình bảo vệ môi trường, trên tổng số 160 báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Bốn địa phương có tình trạng dự án đã đi vào khai thác.
Thế nhưng chưa có giấy xác nhận hoàn thành công trình bảo vệ môi trường theo quy định của Luật Bảo vệ môi trường.
Vì vậy, kiến nghị được Kiểm toán Nhà nước nhấn mạnh là Bộ Tài nguyên và Môi trường cần chỉ đạo Tổng cục Môi trường thường xuyên rà soát, đôn đốc các dự án khai thác khoáng sản thuộc trường hợp cấp giấy phép môi trường hoàn thiện các thủ tục để cấp phép theo quy định, tiến hành thanh tra, kiểm tra, xử lý các dự án không có cấp phép môi trường.
Đánh giá về công tác quản lý sau cấp phép, đối với giấy phép do Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp, Kiểm toán Nhà nước nêu rõ, còn đơn vị được cấp phép thăm dò không nộp, chậm nộp báo cáo định kỳ, có 71 giấy phép khai thác khoáng sản chậm nộp và 7 giấy phép khai thác khoáng sản không nộp báo cáo định kỳ hoạt động khai thác, 24 giấy phép không nộp và 58 giấy phép nộp chậm báo cáo thống kê, kiểm kê trữ lượng khoáng sản đã khai thác.